Tại Hải Dương, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và tỉnh Hải Dương cũng vừa tổ chức ngày hội tư vấn.
Tuyên truyền pháp luật về lao động, công đoàn, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và kỹ năng sống cho hơn 700 công nhân.
Ngày hội thu hút sự tham gia của hơn 700 công nhân tại các khu công nghiệp, công ty, doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Tại đây công nhân đã được tuyên truyền, tư vấn khá đầy đủ về luật công đoàn, quyền nghĩa vụ của người lao động.
Được quy định tại luật lao động, tư vấn về chăm sóc sức khỏe.
Đây đều là những nội dung có ý nghĩa thiết thực với đời sống của công nhân lao động. Trong những cái vấn đề giao.
tôi thấy là khi các cơ quan chức năng đến tư vấn cho chúng tôi về luật về lao động luật công đoàn hay là vấn đề về tiền lương

trong những hoạt động này tôi thấy hoạt động về tư vấn về an toàn giao thông là hoạt động rất thiết thực
Đoàn hay là vấn đề về tiền lương hay phúc lợi xã hội cho anh em, tôi cảm thấy rất chi là.

Cái hoạt động này thì tôi thấy cái hoạt động về tư vấn về an toàn giao thông là cái hoạt động rất là thiết thực. Cũng có nhiều người họ hầu hết là cũng chưa hiểu hết được những cái luật an toàn giao thông, thì qua cái buổi tư vấn này thì họ biết được thêm về những cái luật an toàn để làm sao để đảm bảo an toàn giao thông.
Qua ngày hội tư vấn, các đoàn viên công nhân lao động cũng đã được nhận rất nhiều quà tặng đến từ các nhà tài trợ.
Với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Đây là lần đầu tiên Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tổ chức ngày hội tư vấn cho công nhân lao động.
Nhằm đẩy mạnh cũng như nâng cao hiểu biết cho công nhân lao động về pháp luật, quyền lợi của người lao động.
Cũng như kỹ năng sống tự bảo vệ, phòng chống các tệ nạn xã hội, góp phần xây dựng mối quan hệ lao động hài hòa, ổn định, tiến bộ.